Trong khi đó, tại các tỉnh thành phía Nam, ngày hôm nay, gió Tây Nam sẽ tạm thời suy giảm về cường độ.
Tuy nhiên, trong 2 ngày tiếp sau, cùng với sự xuất hiện của siêu bão với tên quốc tế là Meranti.
Đang hoạt động trên vùng biển ngoài khơi Tây Bắc Thái Bình Dương, gió Tây Nam sẽ hoạt động mạnh dần.
Mưa rông tại các tỉnh phía Nam vẫn tập trung về chiều tối và tối, tuy nhiên cường độ sẽ gia tăng nhiều hơn.
Trong cơn mưa có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, do vậy bà con cần lưu ý.
Trở lại với các tỉnh phía Bắc, trong 3 ngày tới, ở các tỉnh vùng núi và Trung Du, mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Trong ngày trời có nắng, nhiệt độ sẽ từ 30 cho đến 33 độ, một vài nơi sấp xỉ 34 độ.
Riêng tại khu vực ven biển và đồng bằng trong đêm nay và ngày mai trời khá nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Sau đó mưa cũng giảm nhanh trên khu vực, chỉ còn xảy ra ở một vài nơi.
Nhiệt độ tăng nhẹ, tuy nhiên thời tiết vẫn khá dễ chịu khi nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ giao động trong khoảng là 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, đáng chú ý.
Là siêu bão Meranti. Trưa nay, bão còn cách đảo Luzon khoảng 300 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 17, tức là 200 cho đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng ngày 14 tháng 9, vùng biển phía đông bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 10, 11.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 15, 17, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, đêm nay và ngày mai vẫn cần đề phòng gió mạnh.
Sóng cao và những cơn mưa rông.
Từ ngày 15 tháng 9, biển động nhẹ nhưng bà con ngư dân vẫn cần đề phòng khả năng xảy ra mưa rào và rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.